Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi các tin tức quốc tế trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Thưa quý vị, sau vụ tấn công khủng bố nghiêm trọng nhất trong vòng 13 năm qua ở Moscow ngày 22 tháng 3.
ISIS-K, một chi nhánh của tổ chức khủng bố Hồi giáo IS tự xưng, đã đứng ra nhận trách nhiệm.
Vậy nhưng dư luận nước này vẫn nghi ngờ thủ phạm có thể là những lực lượng khác.
Tuy nhiên, có thể khẳng định một điều rằng vụ tấn công khủng bố này đã được tính toán kỹ lưỡng.
Kể từ địa điểm, thời điểm tấn công cũng như kịch bản thực hiện để tối đa hóa thương vong.
Đêm kinh hoàng ở nhà hát, những khán giả tới theo dõi buổi biểu diễn của ban nhạc rock Picnic.
Tại trung tâm mua sắm và biểu diễn nghệ thuật Crocus City Hall ở ngoại vi thủ đô Moscow, Nga.
Tối ngày 22 tháng 3 hẳn đều không ngờ đó lại là một đêm kinh hoàng và chết chóc.
Ngay trước giờ khai mạc đêm nhạc, khi người xem còn chưa kịp ổn định chỗ ngồi.
Thì có một nhóm tay súng mặc quần áo ngụy trang bất ngờ xông vào khán phòng.
Chúng vãi đạn vào tất cả những ai trong tầm mắt, đặc biệt là ở những hàng ghế đầu.
Alexei, một nhà sản xuất âm nhạc, kể với hãng tin AFP rằng.
Anh đang tiến vào chỗ ngồi thì nghe thấy tiếng súng và rất nhiều tiếng la hét.
Alexei thuật lại, tôi nhận ra ngay rằng đó là tiếng súng trường tự động.
Và hiểu rằng rất có thể đây là điều tồi tệ nhất, một cuộc tấn công khủng bố.
Nhà sản xuất âm nhạc này nói thêm, khi mọi người chạy về phía tôi thoát hiểm.
Có một sự chen lấn khủng khiếp vì đám đông hỗn loạn trèo lên nhau để thoát ra ngoài.
Sau khi sát hại hàng chục người trong khán phòng, các tay súng rút lui.
Và phóng hỏa làm cháy trung tâm Crocus City Hall, khiến mái của tòa nhà bị phá hủy một phần.
Trong khi khói lửa cũng làm thêm nhiều nạn nhân thương vong.
Theo hãng thông tấn TASS, vụ hỏa hoạn tại Crocus City Hall đã thiêu rụi một diện tích lên tới 12.900 m2.
Và sau nỗ lực cứu hỏa bằng mọi phương tiện bao gồm cả máy trực thăng.
Vào khoảng 1 giờ sáng ngày 23 tháng 3, theo giờ Moscow, đám cháy đã cơ bản được khống chế.
Nhưng những kẻ khủng bố đã kịp thời tẩu thoát trước khi lực lượng an ninh và đặc nhiệm của Nga kịp tới hiện trường.
Theo hãng tin Lenta cập nhật, đến ngày 26 tháng 3, số nạn nhân thiệt mạng của vụ tấn công khủng bố.
Tại Crocus City Hall đã lên tới 144 người và 182 người khác bị thương.
Bộ trưởng Y tế Nga Mikhail Murashko hôm 23 tháng 3 cho biết trong số 115 người phải nhập viện.
Có 5 trẻ em và một em đang nguy kịch.
Vụ tấn công đã gây sốc trên toàn thế giới.
Tổng thống Belarus Alexander Lukashenko là một trong những người đầu tiên gửi lời chia buồn.
Khi bày tỏ tin tưởng rằng những kẻ tổ chức và thủ phạm vụ tấn công phải bị trừng phạt thích đáng.
Tổng thống Kazakhstan Kassym Jomart Tokayev đã giao nhiệm vụ cho lực lượng thực thi pháp luật nước này.
Hỗ trợ các đồng nghiệp Nga nếu cần.
Nguyên thủ của hầu hết các quốc gia trên thế giới, kể cả những nước không thân thiện với Nga.
Và lãnh đạo nhiều tổ chức quốc tế đều gửi lời hỏi thăm chia buồn với gia đình các nạn nhân.
Cũng như lên án mạnh mẽ những kẻ thù ác.
Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc mô tả đây là vụ tấn công khủng bố tàn bạo và hèn nhát.
Đồng thời bày tỏ sự cảm thông và chia buồn sâu sắc nhất tới gia đình các nạn nhân và người dân Nga.
Các thành viên Hội đồng Bảo an cũng tái khẳng định rằng.
Chủ nghĩa khủng bố dưới mọi hình thức và biểu hiện của nó tạo thành một trong những mối đe dọa nghiêm trọng nhất.
Đối với hòa bình, an ninh quốc tế và nhấn mạnh sự cần thiết.
Phải buộc thủ phạm, người tổ chức, nhà tài trợ cho những hành động khủng bố này phải chịu trách nhiệm trước công lý.
Chỉ ít giờ sau vụ tấn công tại Crocus City Hall, ISIS-K, tức Islamic State Khorasan.
Một chi nhánh của tổ chức khủng bố nhà nước Hồi giáo IS tự xưng có trụ sở ở Afghanistan đã đứng ra nhận trách nhiệm.
Nhóm khủng bố này nổi lên ở miền đông Afghanistan vào cuối năm 2000.
Và nhanh chóng tạo dựng được danh tiếng về sự tàn bạo cực độ.
Tháng 9 năm 2022, ISIS-K.
Cũng nhận trách nhiệm về vụ đánh bom liều chết tại Đại sứ quán Nga ở Kabul, Afghanistan.
Trong một tuyên bố ngắn do Amaq, hãng thông tấn có liên kết với IS, đăng trên ứng dụng tin nhắn Telegram.
Nhóm khủng bố này cho biết chúng đã tổ chức và thực hiện tấn công tại Moscow.
Và các tay súng của chúng đã rút lui về căn cứ an toàn.
Trong khi đó, tờ New York Times và hãng tin CBS News dẫn lời một quan chức chính quyền Mỹ giấu tên.
Cho biết nước này được cho là có thông tin tình báo xác nhận trách nhiệm của IS.
Theo đó, các quan chức chống khủng bố Mỹ vào tháng.
Ba từng thu thập được thông tin tình báo rằng ISIS-K đã lên kế hoạch tấn công Moscow.
Trong khi nhiều thành viên IS cũng đã hoạt động ở Nga.
Báo South China Morning Post cho biết, vài giờ trước vụ khủng bố ở Crocus City Hall,
Cơ quan an ninh quốc gia Nga đã ngăn chặn một cuộc tấn công vào giáo đường Do Thái ở Moscow.
Do ISIS-K thực hiện.
Nhưng tờ báo cũng chưa có thêm manh mối nào cho sự liên hệ giữa sự kiện này và thảm kịch vào đêm 22 tháng 3.
Ngược lại, một số phương tiện truyền thông Nga lại tuyên bố rằng.
Thông tin về việc ISIS-K tiến hành cuộc tấn công là không chính xác.
Nhất là khi chưa có gì để kiểm chứng ngoài một thông báo trên Telegram.
Hãng tin Sputnik thậm chí dẫn lời bà Margarita Simonian, tổng biên tập tập đoàn truyền thông mẹ của Sputnik.
Rossiya Segodnya cho rằng Ukraine và phương Tây đã sử dụng các thông tin giả mạo.
Để thuyết phục mọi người rằng IS đứng đằng sau vụ tấn công khủng bố.
Nhà phân tích Colin Clegg thuộc Trung tâm Soufan, một tổ chức nghiên cứu an ninh có trụ sở tại New York.
Cho biết ISIS-K đã hướng sự tập trung vào Nga trong 2 năm qua.
Và thường xuyên chỉ trích Tổng thống Vladimir Putin.
Trong khi đó, ông Michael Kugelman, chuyên gia của trung tâm Wilson có trụ sở tại Washington.
Cho rằng ISIS-K cáo buộc Nga đồng lõa trong hoạt động thường xuyên đàn áp người Hồi giáo.
Ông Kugelman đồng thời cũng nhấn mạnh nhóm này cũng được coi là thành viên.
Của các lực lượng khủng bố Trung Á có mối thù hận với Moscow.
Đó là những dữ liệu khá logic để công chúng dễ suy luận ISIS-K là tổ chức.
Đã ra tay trong vụ tấn công tại Moscow.
Nhưng theo phía Nga, để thực sự tin rằng nhóm khủng bố này là thủ phạm.
Vẫn cần thêm những bằng chứng cụ thể và xác đáng hơn.
Người đứng đầu tập đoàn truyền thông của Nga nhấn mạnh rằng.
Tên và nhân dạng của thủ phạm đã được chính quyền biết đến.
Và những kẻ khủng bố đã khai báo mọi thứ trong quá trình thẩm vấn.
Tất nhiên, cá nhân bà Segonia và Sputnik cũng chưa có chứng cứ nào cụ thể để chứng minh điều đó.
Về phía Mỹ, người phát ngôn Nhà Trắng ông John Kirby khi được hỏi về vấn đề này.
Đã tuyên bố không có dấu hiệu nào cho thấy Ukraine và người Ukraine có liên quan.
Ukraine cũng phủ nhận mọi sự dính líu đến vụ tấn công.
Cố vấn Tổng thống Ukraine ông Mykhailo Podolyak cho biết.
Trong một bài đăng trên mạng xã hội X, Ukraine chưa bao giờ sử dụng các phương pháp khủng bố.
Quân đoàn Tự do Nga, một lực lượng dân quân thân Ukraine.
Thường nhận trách nhiệm về các cuộc tấn công vào khu vực biên giới của Nga.
Cũng tuyên bố không liên quan đến vụ khủng bố tại Moscow.
Những nghi phạm đầu tiên bị bắt.
Theo hãng thông tấn TASS, trong cuộc điều tra truy tìm thủ phạm được lập tức tiến hành.
Sau đó, lực lượng an ninh Nga đã bắt giữ 11 người.
Trong đó có 4 tay súng bị nghi ngờ liên quan đến vụ khủng bố tại Crocus City Hall.
Điện Kremlin cho biết giám đốc FSB, ông Alexander Bortnikov.
Đã báo cáo với Tổng thống Vladimir Putin rằng những nghi can bị bắt giữ.
Bao gồm 4 kẻ khủng bố và cơ quan này đang nỗ lực xác định đồng phạm của chúng.
TASS trích dẫn thông tin từ FSB lưu ý rằng.
Các nhà điều tra đã xác định rằng cuộc tấn công khủng bố đã được lên kế hoạch cẩn thận.
Vũ khí mà những kẻ khủng bố sử dụng đã được cất vào kho từ trước.
Trong khi đó, FSB cho biết thêm cả bốn nghi phạm này.
Bị bắt cách nhau vài giờ và đều bị giam giữ tại khu vực Bryansk của Nga.
Giáp biên giới Ukraine.
Theo trang tin Baza của Nga, FSB đã xác minh được danh tính của bốn kẻ bị bắt.
Và tất cả đều mang quốc tịch Tajikistan.
Bao gồm Nasriddinov Makhmadrasul, 37 tuổi.
Và Narazov Rustam, 29 tuổi.
Trước đây, Moscow và các thành phố khác của Nga.
Từng là mục tiêu tấn công của các nhóm phiến quân Hồi giáo.
Nhưng cũng có những vụ việc không mang theo động cơ chính trị rõ ràng.
Năm 2002, một sự việc tương tự xảy ra.
Khi các chiến binh ly khai Chechnya bắt 912 người làm con tin.
Tại nhà hát Dubrovka ở Moscow.
Yêu cầu quân đội Nga rút khỏi khu vực.
Đặc nhiệm Nga đã tấn công nhà hát để tiêu diệt nhóm khủng bố và giải cứu con tin.
Nhưng 130 người đã thiệt mạng trong cuộc đột kích này.
Sau vụ khủng bố tại Crocus City Hall hôm 22 tháng 3.
Nga đã thắt chặt an ninh tại sân bay, trung tâm giao thông.
Và khắp vùng thủ đô Moscow.
Khu đô thị rộng lớn với hơn 21 triệu dân.
Tất cả các sự kiện công cộng quy mô lớn đều bị hủy bỏ trên khắp đất nước.
Trong đó có trận bóng đá giao hữu giữa đội tuyển Nga và đội tuyển Paraguay.
Dự kiến diễn ra vào ngày 25 tháng 3.
Trong phát biểu đầu tiên trước công chúng sau vụ tấn công,
Tổng thống Nga Vladimir Putin cho biết.
Các biện pháp chống khủng bố và chống phá hoại nổ súng.
Đã được áp dụng ở Moscow và tất cả các vùng của đất nước.
Người đứng đầu nước Nga nhấn mạnh.
Ưu tiên hàng đầu của chúng tôi bây giờ là ngăn chặn.
Những kẻ đứng sau vụ thảm sát đẫm máu này phạm tội khác.
Tổng thống Putin tái khẳng định.
Tất cả thủ phạm, người tổ chức và chủ mưu của tội ác này.
Sẽ phải đối mặt với sự trừng phạt công bằng và không thể tránh khỏi.
Bất kể họ là ai và ai chỉ đạo họ.
Tôi nhấn mạnh một lần nữa.
Chúng tôi sẽ xác định và đưa ra công lý.
Từng cá nhân đứng đằng sau những kẻ khủng bố này.
Những kẻ đã dàn dựng hành động tàn bạo này.
Chống lại nước Nga và nhân dân chúng tôi.
Đến đây thời lượng của chương trình cũng đã hết.
Những thông tin tiếp theo sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật và gửi tới quý vị.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt.